Ông ấy là chắc chắn là tôi là có mua hàng.
Đúng ngày nhận xe, Thanh cũng không thể ngờ.
Đối tượng sẽ lợi dụng sự cả tin của mình.
Để chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Mà phải rất vất vả mới có được.
Thì tôi tới quán rồi tôi mới gọi cho ông ấy.
Ông ấy bảo là bây giờ em chụp hình gửi cái thẻ zin qua cho ổng.
Với lại ông ấy chụp hình cái quán cà phê mà ông ấy cho địa chỉ.
Thì tôi nghĩ chắc ông ấy có tới này rồi.
Thế là tôi mới chụp hình từng cái thẻ gửi qua cho ông ấy.
Thì khoảng 1-2 phút sau ấy thì tôi nhắn tin thì ông ấy không trả lời nữa.
Mà gọi thì lại thuê bao.
Hành vi mua bán xe đó đúng không? Có thật.
Nhưng các đối tượng đã không trao cái xe đó cho người mua.
Có nghĩa là đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Và trong trường hợp này cái giá trị tài sản 9 triệu đồng.
Nó đã đủ yếu tố để cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản rồi.
Khi mà chúng ta thấy là internet nở rộ ra.
Thì các đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng internet.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là cái việc cái thủ đoạn đó của đối tượng nó.
Nó dễ dàng hơn và nó có thể tiếp cận được nhiều đối tượng.
Vì cái sự lan tỏa của internet mà tiếp cận được nhiều đối tượng.
Và nhiều người có thể trở thành nạn nhân của những cái vụ lừa đảo đó.
Bảy ngày sau khi Thanh bị tài khoản Facebook Võ Hồng Thanh lừa đảo số tiền 9 triệu đồng.
Trong vai các khách hàng, chúng tôi tìm cách liên hệ với tài khoản này.
Và tiếp tục nhận được những lời quảng cáo như cũ.
Cùng một phương thức này có lẽ đã được tài khoản này sử dụng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của rất nhiều người nhẹ dạ như Thanh.
Lợi dụng lỗ hổng về quản lý, về an ninh mạng.
Những đối tượng xấu vẫn sẽ tiếp tục lộng hành.
Dạ anh Thanh ạ, anh ơi, em hỏi mua
Em ra thế giới di động em mua một cái thẻ Bitcoin.
Mệnh giá 500 nghìn, anh nhận đơn hàng xong thì anh sẽ chốt đơn và anh báo thời gian nhận xe cho em. Nhưng sao?
nhưng sao nó lại dễ dàng hơn
Có nghĩa là xe nhập lậu không đóng thuế từ, có nghĩa là.
Giờ em nhập lậu có nghe em trốn thuế, em biết cái.

dạ vâng thế mua vậy thì mình có sợ công an họ bắt mình không hả anh

Có nghĩa là anh đã nói rồi, giấy tờ em bao đi đường bao sôi, trừ khi mà em gây tai nạn chết người á thì coi như là bỏ xe, còn những cái.
Phạm khác thì em cứ lên nộp phạt rồi lấy xe về nha.
Để tránh trở thành mục tiêu của các đối tượng xấu.
Có mục đích và hành vi vi phạm pháp luật.
Người tiêu dùng nên chú ý.
Tuyệt đối không thực hiện các giao dịch.
Trao đổi mua bán các mặt hàng không rõ nguồn gốc hay vi phạm pháp luật.
Không thanh toán bằng các hình thức đáng ngờ.
Như mua thẻ điện thoại, nạp thẻ game.
Mọi giao dịch phải có hóa đơn chứng từ rõ ràng.
Ưu tiên các giao dịch trực tiếp.
Đặc biệt là đối với các mặt hàng có giá trị lớn.